Tiếp tục hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 24.
Ngày 12 tháng 6, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản Chuichi Date.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Thượng viện Chiwichi Date, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đề nghị Thượng viện Nhật Bản tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, mở rộng hợp tác thiết thực giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật, cải cách tư pháp.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định ủng hộ tăng cường hơn nữa hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Ủng hộ chính phủ Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ ODA cho Việt Nam, nhất là các dự án đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chủ tịch Thượng viện Chiwichi Date khẳng định coi trọng tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Ủng hộ chính phủ Nhật Bản tiếp tục hợp tác và hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác văn hóa, giao lưu nhân dân giữa hai nước trong năm 2018.